Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal thông báo nước này đã bắt đầu triển khai giai đoạn tái thiết đầu tiên sau xung đột.
Trong bối cảnh Liên Hợp Quốc ước tính kể từ khi xảy ra xung đột tại nước này đến nay đã có gần 14 triệu người ở Ukraine phải đi sơ tán.
Ở giai đoạn phục hồi đầu tiên, giới chức Ukraine đã đánh giá những thiệt hại do xung đột gây ra.
Chuẩn bị tài liệu kỹ thuật cho các dự án tái thiết và tiến hành sửa chữa các cơ sở quan trọng.
Thủ tướng Shmyhal nhấn mạnh nhiệm vụ của chính phủ là khôi phục hầu hết các cơ sở trọng yếu bị hư hỏng vào mùa thu tới.
Theo giới chức Ukraine, cuộc xung đột đã phá hủy khoảng 300 cây cầu và 24.000 km đường bộ.
Khiến 15,7 triệu người ở Ukraine cần hỗ trợ nhân đạo, trong đó nhiều người không được tiếp cận với điện và nước.